Liên quan đến vụ khủng bố đẫm máu xảy ra tại nhà hát Crocus City Hall ở ngoại ô Moscow.
Mới đây, Hội đồng An ninh Nga tiếp tục đưa ra những cáo buộc mới về mối liên hệ giữa các nghi phạm khủng bố với Ukraine.
Cụ thể, trong phần phát biểu tại cuộc họp của quan chức an ninh hàng đầu Tổ chức Hợp tác Thượng Hải ở thủ đô Astana của Kazakhstan.
Thư ký Hội đồng An ninh Nga Nikolai Patrushev đã bày tỏ nghi ngờ tình báo Ukraine đứng sau vụ khủng bố nhà hát Crocus.
Ở ngoại ô Moscow.
Thư ký Hội đồng An ninh này cho biết, phía Ukraine đang cố buộc Nga và các quốc gia lên án vụ tấn công phải hiểu rằng.
Những người ủng hộ tư tưởng Hồi giáo cực đoan có thể là thành viên nhánh nhà nước Hồi giáo IS tự xưng ở Afghanistan.
Đứng sau vụ khủng bố nhà hát, chứ không phải do chính quyền ở Kiev thực hiện.
Do vậy, theo quan chức Nga, điều quan trọng hơn nhiều là phải kịp thời xác định kẻ chủ mưu và bên tài trợ cho tội ác khủng khiếp này.
Theo đó, những bằng chứng đều chỉ ra cơ quan tình báo Ukraine.
Đứng sau vụ tấn công.
Tuy nhiên, ai cũng biết rõ Kiev không hành động độc lập mà hoàn toàn do Mỹ kiểm soát.
Đến nay, phía Nga vẫn chưa tung ra bằng chứng cho những cáo buộc của mình.
Nhưng lần lượt những vị lãnh đạo, quan chức cấp cao Nga lên tiếng thể hiện về nghi ngờ Ukraine.
Cụ thể là tình báo Ukraine.
Trước đó, tối ngày 22 tháng 3, vụ khủng bố xảy ra tại khu phức hợp Crocus City Hall.
Đã khiến ít nhất 144 người thiệt mạng và hơn 550 người bị thương.
Các cơ quan an ninh Nga đã bắt giữ.
Đối tượng tình nghi, trong đó 4 đối tượng trực tiếp thực hiện vụ tấn công đã bị buộc tội khủng bố.
Sau quá trình điều tra, Nga tuyên bố họ có bằng chứng cho thấy vụ xả súng.
Khiến hơn 140 người thiệt mạng ở Moscow tuần trước.
Có liên quan đến những người theo chủ nghĩa dân tộc Ukraine.
Theo hãng tin TASS, trích dẫn một thông báo cho hay.
Cơ quan điều tra Nga nêu rõ, đã xác định và bắt giữ một nghi phạm khác.
Liên quan việc tài trợ cho những kẻ khủng bố.
Các nhà điều tra sẽ yêu cầu tòa án ra lệnh tiếp tục tạm giam đối tượng này.
Truyền thông Nga đã đăng tải nhiều đoạn video liên quan đến việc bắt giữ.
Và thẩm vấn những nghi can vụ tấn công khủng bố.
Một trong những tên này thừa nhận được tuyển mộ thông qua một ứng dụng nhắn tin.
Từ một giáo sĩ Hồi giáo, hiện vẫn chưa rõ danh tính.
Và được trả tiền để thực hiện vụ tấn công.
Đáng chú ý, Ủy ban điều tra Nga cho biết những kẻ tấn công đã nhận được.
Một lượng lớn tiền mặt và tiền điện tử từ Ukraine.
Trong tuyên bố nêu rõ, sau khi điều tra những kẻ khủng bố bị giam giữ,
Nghiên cứu các thiết bị kỹ thuật thu giữ được từ chúng.
Và phân tích thông tin về các giao dịch tài chính.
Cơ quan điều tra đã thu được bằng chứng về mối liên hệ.
Của những kẻ trên với phe theo chủ nghĩa dân tộc Ukraine.
Sau các cuộc thẩm vấn những kẻ tấn công và điều tra.
Ngày 25 tháng 3, Tổng thống Vladimir Putin cho rằng.
Những kẻ Hồi giáo cực đoan đứng đằng sau vụ tấn công.
Tuy nhiên, nhà lãnh đạo Nga cũng khẳng định.
Vụ việc có thể là một mắt xích trong một loạt âm mưu.
Của những kẻ chống lại nước Nga kể từ năm 2014.
Và có thể có những kẻ đã đặt hàng mới thực sự.
Đứng sau vụ việc.
Tổng thống Putin khẳng định sẽ tìm ra và trừng phạt.
Đích đáng thủ phạm, đồng thời cũng yêu cầu.
Các cơ quan chức năng Nga phải tiến hành điều tra khách quan.
Trước đó, người đứng đầu cơ quan an ninh Liên bang Nga FSB.
Alexander Bortnikov đã nói với các phóng viên rằng.
Mỹ, Anh và Ukraine có thể đứng đằng sau vụ tấn công.
Hôm 22 tháng 3.
Quan chức này cho biết người Ukraine có thể đã chuẩn bị.
Một lối tắt để họ vượt qua biên giới.
Bốn nghi phạm khủng bố trước đó đã được xác định.
Là những người Hồi giáo cực đoan.
Được tuyển dụng thông qua một cuộc trò chuyện trực tuyến.
Dường như được điều hành bởi một nhánh của nhà nước Hồi giáo IS.
Tuy nhiên, các nhà điều tra Nga cho rằng.
Dù IS đứng ra nhận trách nhiệm.
Thì khả năng chúng hành động theo chỉ thị.
Của một quốc gia khác vẫn diễn ra.
Sau vụ việc, mặc dù IS đã lên tiếng nhận trách nhiệm.
Và công bố video tấn công nhà hát.
Tuy nhiên, Nga cho rằng việc IS đủ khả năng.
Gây ra vụ khủng bố là điều khó xảy ra.
Nga ngay từ đầu đã tuyên bố theo đuổi mối liên hệ.
Giữa Ukraine với vụ tấn công này.
Trong khi đó, Kiev liên tục phủ nhận.
Trước những lời buộc tội.
Phát ngôn viên Hội đồng An ninh Quốc gia Nhà Trắng John Kirby.
Đã mô tả các cáo buộc của Nga là vô nghĩa và tuyên truyền.
Đồng thời, khẳng định tổ chức nhà nước Hồi giáo tự xưng IS.
Hoàn toàn phải chịu trách nhiệm về vụ tấn công.
Vị phát ngôn viên này nhấn mạnh.
Trên thực tế, Mỹ đã cố gắng giúp ngăn chặn vụ tấn công khủng bố.
Và Điện Kremlin biết điều này.
Được biết, đầu tháng 3.
Mỹ đã công khai cảnh báo cho Nga.
Khi có thông tin tình báo nhận định.
Những kẻ cực đoan đang lên kế hoạch.
Trong một cuộc tấn công sắp xảy ra ở Moscow.
Ông Kirby cho biết.
Mỹ đã gửi cảnh báo bằng văn bản cho các cơ quan an ninh Nga.
Vào lúc 11 h 15 phút sáng ngày 7 tháng 3.
Theo đó, giới chức Mỹ tin rằng ISK.
Một chi nhánh của tổ chức IS ở Afghanistan.
Là thủ phạm gây ra vụ tấn công trung tâm hòa nhạc Crocus City Hall.
Ở ngoại ô Moscow, khiến 143 người thiệt mạng.
Do đó, Mỹ đã thực hiện nghiêm túc nghĩa vụ cảnh báo của mình.
Mỹ không bao giờ muốn thấy những người vô tội thiệt mạng.
Trong các cuộc tấn công khủng bố.
Ông Kirby nói thêm, Washington đã chuyển cảnh báo tới Moscow.
Về nhiều mối đe dọa khác nhau kể từ tháng 9 năm 2023.
Song Nga cho rằng việc Mỹ có thể nêu tên thủ phạm nhanh như vậy là điều đáng nghi.
Ngày 3 tháng 4, phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov.
Đã từ chối bình luận thông tin trên tờ Washington Post.
Về vấn đề quan chức Mỹ từng cảnh báo rõ nhà hát Crocus City Hall.
Là mục tiêu tiềm năng trước khi vụ tấn công xảy ra.
Và tuyên bố các cơ quan an ninh Nga sẽ có trách nhiệm làm rõ vấn đề này.
Theo hãng tin TASS, các hãng bảo hiểm cho rằng thiệt hại từ vụ tấn công khủng bố.
Tại nhà hát Crocus City Hall ở ngoại ô Moscow có thể vượt quá 10 tỷ rúp.
Tương đương với 108 triệu USD.
Tuy nhiên, các hãng bảo hiểm cho biết số tiền được bảo hiểm liên quan.
Đến thảm kịch trên chưa xác định được, nhưng công ty bảo hiểm có thể bắt đầu tạm ứng trước.
Họ cũng cho biết thêm, quá trình điều tra cũng như giải quyết sau đó có thể mất tới 2 năm.
Nhà hát Crocus City Hall thuộc sở hữu của doanh nhân Arat Agarov, mở cửa từ tháng 10 năm 2004.
Trong cuộc trả lời phỏng vấn với RBC năm 2009.
Doanh nhân này cho biết đã đầu tư 70 triệu USD để xây dựng địa điểm tổ chức hòa nhạc.
với hơn 9.500 chỗ ngồi.
Đến nay, cuộc điều tra về vụ tấn công khủng bố vẫn tiếp tục.
Và các cơ quan tình báo liên tục báo cáo với Tổng thống Putin về cuộc điều tra.
Trước đó, người phát ngôn của Bộ Ngoại giao Liên bang Nga Maria Zakharova.
Đã cho rằng các quan chức phương Tây tuyên bố quá sớm về nguyên nhân.
Và thủ phạm thực hiện tấn công khủng bố.
Liên quan đến cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine, trong những tuần qua,
Máy bay không người lái và tên lửa của Nga liên tiếp thực hiện các cuộc tấn công.
Cơ sở công nghiệp và quân sự của Ukraine, khu vực biên giới Kharkov.
Là một trong những nơi thường xuyên bị tấn công nhất.
Trước đó, Bộ Ngoại giao Nga đã ra tối hậu thư yêu cầu Kiev giao nộp cho Điện Kremlin.
Tất cả những kẻ liên quan đến vụ khủng bố tại Crocus, bao gồm cả các sĩ quan tình báo.
Yêu cầu này đương nhiên không được phía Ukraine đáp ứng.
Do vậy, Nga cho rằng việc giáng đòn vào các nhân viên của Tổng cục Tình báo ở Kharkov.
Là một cuộc chống khủng bố thực sự của quân đội Nga.
Máy bay không người lái và tên lửa của Nga thực hiện các cuộc tấn công cơ sở công nghiệp.
và quân sự của Ukraine ở khu vực hậu phương hàng ngày.
Trong đó, khu vực biên giới Kharkov là một trong những khu vực thường xuyên bị tấn công nhất.
Các nguồn tin Ukraine cho biết.
Đã nhận thiệt hại đối với tòa nhà trường cao đẳng thể thao địa phương.
Nơi được lực lượng vũ trang Ukraine sử dụng làm điểm triển khai quân.
Chính quyền Kharkov xác nhận thiệt hại vụ tấn công này.
Nhưng không cung cấp thông tin chi tiết về mục tiêu của Nga trong thành phố.
Đặc biệt, Nga đã tấn công trụ sở tình báo của Ukraine tại Kharkov.
Trong lúc nơi này đang diễn ra một cuộc họp quan trọng.
Vụ tấn công này được nhận định là đòn đáp trả vụ khủng bố ở Crocus City.
Nga cho rằng dữ liệu thu được trong quá trình điều tra về vụ tấn công khủng bố.
Tại trung tâm thương mại Crocus City cho thấy.
Các cơ quan đặc nhiệm của Ukraine có liên quan đến tội ác này.
Sau vụ tấn công khủng bố, người Tajikistan đã vội vã chạy về phía Ukraine.
Nhưng đã bị lực lượng đặc biệt FSB Vampire chặn lại ở biên giới.
Được biết, trong các vụ việc trước đây.
Những kẻ khủng bố đã tìm cách rời Nga để đến các nước Cộng hòa Trung Á.
Hoặc thiệt mạng trong các trận chiến với lực lượng an ninh.
Hiện tại, lực lượng Moscow đã chiếm được mạng lưới chiến hào quan trọng.
Chỉ còn một vạt rừng với một chiến hào nhỏ trước khi binh sĩ của họ tiến vào thành phố.